hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất có liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị phải chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức đầu tiên.
Cập nhật ca mắc covid mười chín 6 giờ sáng.
30 tháng 8. Sáng 30 tháng 8, Hà Nội thêm 23 ca mắc mới COVID-19.
Có 5 ca tại cộng đồng.
Các ca mới COVID-19 phân bố theo quận huyện: Thanh Xuân 17, Đống Đa 2, Hoàng Mai 1, Hai Bà Trưng 1, Phú Xuyên 1, Thanh Oai 1.
Sáng ngày 30 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 29 tháng 8 đến 6 h ngày 30 tháng 8, thành phố ghi nhận thêm 23 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó 5 ca tại cộng đồng và 18 ca đã được cách ly.
Ca mắc mới phân bố theo quận huyện: Thanh Xuân 17, Đống Đa.

Phân bố theo chùm ca bệnh, chùm sàng lọc ho sốt 2, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 26.
Phân bố 5 ca cộng đồng theo quận huyện: Hoàng Mai 1, Phú Xuyên 1, Thanh Xuân.
3. Phân bố 5 ca tại cộng đồng theo chùm, chùm F1 của các trường hợp ho sốt cộng đồng 3, chùm sàng lọc cộng đồng 2. Tổng số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày.
phân bố năm ca tại cộng đồng theo chung chung f một của các trường hợp hoa sốt cộng đồng hai
Đến nay, Việt Nam có 435.265 ca mắc covid mười chín, trong đó hơn 50% bệnh nhân đã khỏi.
Trong số các trường hợp đang điều trị có 6 309 ca nặng.
Từ hôm nay, shipper được hoạt động ở các vùng đỏ tại tp hcm.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
kể từ đầu dịch đến nay việt nam có bốn trăm ba mươi năm hai trăm sáu mươi năm ca mắc covid mười chín đứng thứ năm mươi chín trên hai trăm hai mươi hai quốc gia và vùng lãnh thổ

Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 164 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 4.427 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là bốn trăm ba mươi.
Trong đó có 217.028 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 8 trên 62 tỉnh thành phố.
Đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Con Tum.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Điện Biên, Phú Thọ.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh 209.921.
Bình Dương 104 208, Đồng Nai 22 600.
Long An 20 933, Tiền Giang chín
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 10.740.
Chiếm tỷ lệ 2,5 so với tổng số ca mắc và cao hơn 4 so với tỷ lệ tử vong do covid mười chín.

Ca, số ca mắc sẽ tiếp tục tăng.
Bình Dương buộc phải kéo dài giãn cách xã hội đến ngày 15 tháng 9 thay vì 30 tháng 8 như dự kiến.
Và chuẩn bị cho một kịch bản xấu hơn có tới 150.000 ca F theo dự báo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Một tín hiệu lạc quan cho diễn biến dịch bệnh tại Bình Dương là tỷ lệ xuất viện cao, khỏi bệnh cao.
Tính tới ngày 29 tháng 8, đã có trên 55 f được xuất viện, khỏi bệnh.
Chiếm trên 50 tổng số ca mắc tại Bình Dương.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong số 10.749 ca tử vong cho đến nay, có 80% ở tp hcm.
Kế đến là tỉnh Bình Dương 7,5%, số ca mắc tại Bình Dương bằng 1/2 so với tp hcm.
Long An 2,5%, Tiền Giang 1,9%, Đồng Nai 1,7%, Đồng Tháp 1,2%, các địa phương còn lại từ 0,6% trở xuống.
Đồng Nai phát hiện hơn 2.500 mẫu dương tính sau tầm soát diện rộng.
Sau hai vòng thực hiện xét nghiệm diện rộng tầm soát covid mười chín.
Tính đến ngày 29 tháng 8, toàn tỉnh Đồng Nai đã lấy hơn 1,3 triệu mẫu test nhanh.
Trong đó có 2 537 mẫu dương tính với sars cov hai.
Bên cạnh đó, địa phương cũng đã tiến hành lấy hơn 114.200 mẫu xét nghiệm gộp.
Phát hiện 17 mẫu gộp dương tính với SARS cov 2, chiếm tỷ lệ.
Hà Nội có số ca nhiễm ncov trong ngày 29 tháng 8 cao kỷ lục.
Sở Y tế Hà Nội công bố 133 ca dương tính, trong đó có 4 trường hợp.
Được phát hiện tại cộng đồng, 129 người còn lại đã cách ly hoặc sống trong vùng phong tỏa.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội tối 29 tháng 8.
Thành phố vừa ghi nhận thêm 49 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó một người tại cộng đồng, 9 trường hợp đã cách ly và 39 người sống ở vùng phong tỏa.
Trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng là anh MGT, 29 tuổi, trú tại An Thượng, Hoài Đức.
Người này được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc ngày 27 tháng 8.
Do cùng thôn với ổ dịch xóm Ngò An Hạ.
Kết quả mẫu gộp và mẫu đơn bằng phương pháp RT-PCR cho thấy anh T dương tính với nCoV.
Các trường hợp còn lại đều là F1 có độ tuổi từ 6 đến 77, trú tại các khu vực Tân Lập, Đan Phượng.
Việt Hùng, Đông Anh, Ô Chợ Dừa, Đống Đa, Yên Nghĩa, Hà Đông, Giáp Bát, Hoàng Mai, Hương Sơn, Mỹ Đức và Hà Hồi, Thường Tín.
Như vậy, từ 18 h ngày 28 tháng 8 đến 18 h ngày 29 tháng 8.
Hà Nội đã có thêm 133 người dương tính với ncov.
Đây là con số cao nhất tại Hà Nội kể từ khi dịch bùng phát tới nay.
Theo số liệu của Sở Y tế Hà Nội.
Trong đó 4 trường hợp được phát hiện tại cộng đồng, 129 người còn lại đã cách ly hoặc sống trong vùng phong tỏa.
Số người được ghi nhận nhiễm nCoV trong ngày hôm nay tại Hà Nội đã tăng đột biến so với những ngày trước đó.
Ngày 28 tháng 8 là 63 ca, 27 tháng 8 59 ca, 26 tháng 8 66 ca, 25 tháng 8 93.
ca, 24 tháng 8 67 ca, 23 tháng 8 36.
Các trường hợp được ghi nhận chủ yếu liên quan đến ổ dịch Thanh Xuân Trung.
Từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát vào ngày 27 tháng 4, Hà Nội đã ghi nhận tổng cộng 3.091 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2.
Trong đó 1.534 người được phát hiện ngoài cộng đồng, 1.557 trường hợp còn lại đã cách ly.
Ngoài ra, 190 trường hợp liên quan các ổ dịch tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện K trên địa bàn.
Cũng được Bộ Y tế công bố trước đó.
Sinh viên khoa cảnh sát thành bà đỡ đẻ ngay trên đường khi đang trong ca trực.
Sự việc hy hữu trên nhận được sự tri ân và trân trọng từ phía gia đình của thai phụ và cộng đồng mạng.
Khi được chia sẻ trên các diễn đàn mạng xã hội.
Nguyễn Văn Tĩnh, sinh viên khoa Cảnh sát hình sự Đại học Cảnh sát Nhân dân tp Hcm, đang trong ca trực.
Thì gặp một tình huống không hề có trong giáo trình.
Vào lúc 5 giờ 30 phút sáng 29 tháng 8 năm 2021.
Có một thai phụ chuyển dạ cần đi sinh gấp.
Tĩnh cùng một bộ đội đã kịp thời chở thai phụ đi cấp cứu.
Trên đường đi thì thai phụ chuyển dạ và sinh con.
Tĩnh kịp thời đỡ đẻ, giúp thai phụ vượt cạn thành công.
Rồi gọi xe cấp cứu chở thai phụ và em bé đi bệnh viện.
Ngay khi sự việc được chia sẻ trên các diễn đàn.
Cộng đồng mạng đã để lại nhiều lời chúc mừng đến thai phụ đã được mẹ tròn con vuông.
Và bày tỏ sự cảm kích, trân trọng dành cho anh chàng sinh viên khoa cảnh sát hình sự.
Đã không ngại khó và giúp đỡ kịp thời.
Dịch COVID-19 tại Hà Nội sẽ ra sao sau ngày 6 tháng 9?
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế nhận định.
Dịch COVID-19 tại Hà Nội vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Tuy nhiên, một số ổ dịch nhỏ lẻ trong cộng đồng vẫn có thể xuất hiện.
Việc Hà Nội kiểm soát được các ổ dịch trong cộng đồng thời gian qua.
Không để chúng bùng phát rộng hơn là một thành công.
Tuy nhiên, các ổ dịch này vẫn có những diễn biến phức tạp, khó lường.
Buộc chúng ta không được chủ quan.
Hơn nữa, chúng ta không thể loại trừ khả năng các ổ dịch lẩn khuất trong cộng đồng.
Sẽ vẫn hình thành trong thời gian tới.
Theo vị chuyên gia này, với ổ dịch tại Hà Nội mới được ghi nhận thời gian gần đây là Thanh Xuân Trung.
Dù chưa tìm thấy nguồn lây, chúng ta cũng cần nghĩ nhiều đến nguy cơ tại các chợ đầu mối.
Trong khi đó, chùm lây nhiễm có liên quan đến nhóm tài xế chở hàng từ tp hcm trở về.
Cũng cần phải đặc biệt lưu tâm.
Ông Phu cho hay, vấn đề này thành phố cũng đã lường trước.
Bởi vậy, thời gian tới, Hà Nội phải tiếp tục bao vây, phong tỏa chặt.
Xét nghiệm rộng, có chỉ định để vét sạch F, qua đó dập tắt ổ dịch.
Nếu làm tốt việc phong tỏa chặt ở ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân.
Hay khu vực Kim Đồng, Giáp Bát Hoàng Mai. Tôi nghĩ hai ổ dịch này sẽ sớm được giải quyết.
Trong khi đó, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Việc các ổ dịch trên liên tiếp ghi nhận số ca nhiễm ncov.
Phần nào thể hiện sự tuân thủ 5K bên trong khu vực đó là chưa tốt.
Chúng ta nên hiểu các biện pháp giãn cách đưa ra là nhằm làm chậm quá trình virus lây lan.
Không thể khiến dịch chấm dứt hẳn.
Do đó, tình hình dịch tại Hà Nội có những diễn biến như hiện nay cũng không quá bất ngờ.
Vị chuyên gia này nói.
Theo Phó Giáo sư Hùng, tình trạng này đến từ ba nguyên nhân chính.
Đầu tiên, chúng ta không loại trừ khả năng các trường hợp F trong cộng đồng vẫn chưa được phát hiện hết.
Dù Hà Nội đã tổ chức xét nghiệm sàng lọc diện rộng.
Thời gian qua.
Thứ hai, nguy cơ virus xâm nhập từ các địa phương khác là vẫn còn.
Dù đã có những quy định kiểm soát, Hà Nội khó có thể cấm tuyệt đối việc vận chuyển lưu thông hàng hóa.
Cuối cùng, chỉ thị giãn cách được đưa ra là nhằm hạn chế việc người dân ra đường.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng người dân tại các khu trung cư, chợ, siêu thị.
Không tuân thủ tốt hướng dẫn 5K của Bộ Y tế.
Với biến chủng Delta, tỷ lệ F không có triệu chứng là rất lớn.
Qua đó khiến virus dễ lây lan hơn.
Tại những ngõ nhỏ.
Người dân vẫn tụ tập trước cửa nhà nói chuyện, hút thuốc, không mang khẩu trang.
Trẻ em chạy chơi.
Tất cả khiến cho nguy cơ virus lây lan trở nên cao hơn, ông Hùng nhận định.
Dẫu vậy, vị chuyên gia này cho rằng khả năng kiểm soát dịch của Hà Nội.
Thời gian qua là tương đối tốt.
Các ổ dịch được phong tỏa sớm, xét nghiệm toàn bộ dân cư trong khu vực phong tỏa.
Thậm chí mở rộng ở các vùng lân cận nhanh chóng.
Do đó thành phố sẽ sớm kiểm soát được các ổ dịch đang diễn ra hiện nay.
Khó loại bỏ hoàn toàn dịch sau ngày 6 tháng 9.
Dự đoán về tình hình dịch tại Hà Nội sau khi hết thời gian giãn cách xã hội.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu cho rằng.
Thành phố có thể sẽ kiểm soát được các chùm lây nhiễm.
Tuy nhiên, việc đưa số người nhiễm ncov về không là rất khó.
Dịch COVID-19 tại Hà Nội đến nay vẫn trong tầm kiểm soát.
Các ổ dịch ở cộng đồng có thể sẽ không bùng lên.
Tuy nhiên, việc đảm bảo không còn ổ dịch nào là rất khó.
Chúng ta vẫn còn những người đi lại mua bán hàng hóa thiết yếu.
Do vậy, việc khống chế các chùm lây không để dịch bùng lên là rất quan trọng.
nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, nói.
Công an Hà Nội thêm 6 tổ liên quân kiểm tra chặt giấy đi đường trong nội đô.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội thông tin.
Để đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 sắp tới.
Công an Hà Nội lập thêm 6 tổ liên quân kiểm tra người ra đường trong các quận nội thành thủ đô.
Với 6 tổ liên quân đã hoạt động từ ngày 16 tháng 8.
Hà Nội có 12 tổ liên quân cơ động mạnh, vừa cắm chốt vừa tuần tra lưu động.
Tiến hành kiểm soát chặt người ra đường không có lý do, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Công an tp Hà Nội cho biết, trong thời gian giãn cách xã hội đợt ba này.
Sáu tổ liên quân gồm các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự, công an địa bàn, hoạt động theo mô hình 141.
Sẽ tăng cường kiểm soát tại 12 quận nội thành của thành phố Hà Nội.
Gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Tây Hồ, Long Biên, Cầu Giấy, Hoàng Mai.
Bắc Tử Liêm, Nam Tử Liêm, Thanh Xuân, Hà Đông.
Các tổ liên quân hoạt động linh hoạt, vừa tổ chức cắm chốt, vừa tuần tra lưu động.
Để kiểm soát chặt người ra đường không rõ lý do, giám sát việc sử dụng giấy đi đường.
Của cơ quan doanh nghiệp cấp có đúng đối tượng, đối tượng ra đường có đúng mục đích.
Để kịp thời xử lý nghiêm và kiến nghị cấp có thẩm quyền xử lý đơn vị cấp giấy.
Tránh tình trạng lợi dụng việc cấp giấy phép để ra đường không rõ lý do, vi phạm giãn cách xã hội.
Thông tin từ Công an tp Hà Nội, từ ngày 16 đến 22 tháng 8, 6 tổ liên quân đã kiểm soát.
Phát hiện 198 trường hợp ra khỏi nhà không lý do, 229 trường hợp không có giấy đi đường theo quy định.
Trong đó liên tiếp phát hiện nhiều giấy đi đường nghi giả, không hợp lệ.
Song song với hoạt động của 12 tổ liên quân, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cũng yêu cầu.
Trưởng công an các quận, huyện, thị xã chủ động.
Tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp rà soát, siết chặt các chốt kiểm soát.
Tại các tổ dân phố, khu dân cư, các thôn xóm, các khu trung cư, khu đô thị.
Các chốt cửa ngõ ra vào thủ đô nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trong giai đoạn giãn cách xã hội.
Bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 tại Hà Nội sẽ hoạt động từ ngày 1 tháng 9.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết, sau hơn một tháng gấp rút hoàn thiện.
Bệnh viện giã chiến 500 giường điều trị bệnh nhân COVID-19 ở ngõ 587 đường Tam Trinh.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội sẽ chính thức khánh thành và đi vào hoạt động kể từ ngày 1 tháng 9.
Tại đây, bệnh viện sẽ nhận bệnh nhân mắc COVID-19 có chỉ định nhập viện với các điều kiện.
Chẩn đoán xác định mắc covid mười chín ở Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Có chỉ định nhập viện điều trị, thở oxy, hỗ trợ thở oxy dòng cao.
HFNC, nội khí quản từ các bệnh viện khác.
Có liên hệ trước qua điện thoại theo số.
ba trăm tám mươi tám một trăm chín mươi một nghìn chín trăm mười chín hoặc hai trăm bốn mươi hai hai trăm mười chín một nghìn chín trăm mười chín và có tài liệu chuyển viện
Bản giấy đi cùng bệnh nhân và bản chụp gửi trước.
Bệnh viện được khởi công từ ngày 24 tháng 7 với quy mô 3,5 hectare.
Được chia thành ba khu.
Khu nhà màu xanh là khu hành chính của bệnh viện, phải đảm bảo không nhiễm khuẩn.
Khu nhà màu vàng là khu dinh dưỡng, nghỉ ngơi, xét nghiệm, test định kỳ.
Kho vật tư thiết bị y tế.
Khu đỏ dành cho bệnh nhân nặng điều trị ICU hồi sức tích cực.
Ngoài ra còn có khu đệm gồm 69 nhà tắm khử khuẩn và nhiều không gian xanh.
Trước đó, để chủ động chuẩn bị cho thành phố Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Trong công tác ứng phó về điều trị bệnh nhân COVID-19, đặc biệt là bệnh nhân nặng.
Bộ Y tế đã quyết định thành lập bệnh viện điều trị người bệnh covid.
mười chín trực thuộc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, gọi tắt là Bệnh viện điều trị COVID-19 Y Hà Nội.
Quy mô 500.
Bệnh viện này được thiết lập tại phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Là cơ sở 2 của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Cũng theo quyết định của Bộ Y tế, Bệnh viện điều trị COVID-19 Y Hà Nội.
Là tuyến cuối trong điều trị người bệnh COVID-19 tại khu vực thành phố Hà Nội.
Thực hiện chức năng của Trung tâm Hồi sức tích cực COVID-19 quốc gia với nhiệm vụ.
Tổ chức thu dung, cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Và chỉ đạo hướng dẫn, hỗ trợ chuyên môn kỹ thuật trong cấp cứu.
Hồi sức tích cực và điều trị bệnh nhân covid mười chín cho các cơ sở thu dung.
Điều trị, chăm sóc người bệnh COVID-19 trong khu vực được phân công.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cũng đã giao nhiệm vụ cho Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Huy động nguồn nhân lực, cơ sở vật chất, trang thiết bị của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Của thành phố Hà Nội và các nguồn hợp pháp khác để phục vụ thực hiện nhiệm vụ được phân công.
Dự kiến, bệnh viện sẽ huy động khoảng 1.000 nhân viên y tế, gồm 272 bác sĩ và 680 điều dưỡng viên.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, hãy cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và các cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe và bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.